Mới đây, nhiều trang mạng xã hội đăng tải thông tin phát hiện một cụ bà ăn xin ở khu vực chợ Hành Thiện, xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định có 9 bao tiền lẻ.
Bài viết còn kèm theo hình ảnh nhiều người trẻ tuổi hỗ trợ cụ bà kiểm đếm số tiền trải đầy trên sàn nhà.
Ngay sau khi những hình ảnh này được lan truyền, chính quyền và người dân nơi đây đã lên tiếng nói rõ sự tình.
Theo đó, bên dưới bài đăng, cư dân mạng để lại vô số bình luận tiêu cực về cụ và gia đình cụ.
Nhiều người cho rằng cụ bà lợi dụng tình thương của người khác kiếm đến 9 bao tiền.
Một số tài khoản còn ước tính số tiền của cụ bà phải hơn 100 triệu đồng.
Song song với làn sóng chỉ trích, một vài người nhận là người cùng làng lên tiếng giải oan cho cụ bà.
Tài khoản Thìn Lê ở Nam Định chia sẻ.
Thực sự, cụ bà ăn xin có hoàn cảnh khó khăn, cụ có một con gái nhưng cô này đã mất từ lâu.
Vì thương nhớ con gái, cụ phát bệnh tâm thần nhẹ rồi đi ăn xin, nhặt phế liệu.
Người làng Hành Thiện rất thương cụ, chủ động cho tiền chứ không bị lừa gạt.
Cụ xin được bao nhiêu đều đem cất vào bao, không tiêu một đồng nào.
Cụ cũng không mua cơm mà thích đi xin ở các hàng quán.
Người này bày tỏ bản thân rất mong đợi mọi người thương và trả lại cuộc sống bình yên cho cụ.
Đọc những bình luận tiêu cực, cảm thấy đau lòng vô cùng.
Trên trang Hành Thiện Village, người quản lý trang kêu gọi người làng cùng lên tiếng để cộng đồng mạng biết sự thật về cụ bà ăn xin.
Lời kêu gọi này được người làng Hành Thiện hưởng ứng, đưa thông tin đính chính vụ việc.
Từ đêm ngày 13 tháng 5, chị Thu Thủy, 28 tuổi, quê Nam Định, cũng chủ động đính chính giúp cụ bà ăn xin.
Chị Thủy đang sinh sống ở nước ngoài nhưng còn bố mẹ sống tại làng Hành Thiện.
Xưa nay, nhà bố mẹ chị Thủy gần sát nhà cụ bà ăn xin, cho nên chị rất rõ gia cảnh của cụ.
Chị Thủy kể, cụ bà được người trong làng gọi là cụ ghẻ, sống ở cuối xóm 9 cũ, nay là xóm 5, xã Xuân Hồng.
Cụ bà lớn tuổi, tâm thần không bình thường, không biết chữ và không biết đếm.
Mấy chục năm qua, cụ chỉ đi xin tiền trong làng, chưa bao giờ ra ngoài.
Ngoài tiền, trong các bao tải được tìm thấy trong nhà cụ ghẻ có rất nhiều cơm nguội phơi khô, đồng nát, phế liệu.
Chị Thủy chia sẻ, mọi người biết tin cụ bà bị bàn tán xôn xao trên mạng xã hội thì càng thương hơn.
Họ không thấy phiền lòng hoặc có cảm giác bị cụ lừa. Thậm chí, người làng còn cho cụ nhiều hơn.
Liên quan đến vụ việc, lãnh đạo xã Xuân Hồng cho biết.
Cụ bà ăn xin mà mạng xã hội xôn xao có tên thật là Nguyễn Thị Nhâm.
Cụ hơn 80 tuổi, được mọi người gọi bằng biệt danh cụ ghẻ.
Cụ Nhâm sống ở xóm 5, xã Xuân Hồng, có một người con gái nhưng đã mất từ lâu.
Hiện tại, cụ ở chung nhà với gia đình em trai.
Tinh thần của cụ bà không minh mẫn.
Dù sống chung nhà nhưng cụ bà ở một gian riêng, tách biệt với gia đình em trai.
Trước đây, em trai thấy cụ đi xin tiền thì ra lời ngăn cản, nhưng cụ không nghe, dẫn đến cãi nhau giận dỗi.
Từ đó em trai không nói, không can thiệp những việc cụ Nhâm làm.
Tuy nhiên, người này có tâm sự sẽ lo lắng khi cụ Nhâm đau ốm và qua đời.
Theo lãnh đạo địa phương, cụ Nhâm đang hưởng trợ cấp khuyết tật tâm thần.
Mỗi ngày cụ đi xin tiền, được đồng nào đều nhét vào các bao tải.
Anh em, họ hàng không hay biết cụ cất tiền ở đâu.
Vị lãnh đạo địa phương cho biết, thông tin có 9 bao tải tiền là chưa chính xác, đồn thổi.
Cụ bà chủ yếu nhặt ve chai, phế liệu chất đầy nhà.
Từ trước đến nay, cụ không cho ai động vào đồ đạc, chưa dọn dẹp chỗ ở bao giờ.
Lần này, em dâu của cụ bệnh nặng, người nhà bảo phải dọn dẹp nhà cửa để phòng chuyện không may thì cụ mới cho.
Ngày đầu, số ve chai, phế liệu của cụ đem bán được khoảng vài triệu đồng.
Còn số tiền thì tôi không rõ, gia đình không tiết lộ.
Dù tinh thần không ổn định, nhưng cụ Nhâm bảo quản tiền chế độ hàng tháng rất kỹ.
Mấy lần cán bộ Ủy ban nhân dân xã Xuân Hồng chứng kiến, cụ nhận tiền, gói ghém cẩn thận vào túi ni lông.
Hôm phát hiện các bao tải tiền lẻ, mọi người thấy số tiền hàng tháng cụ Nhâm lĩnh còn đủ.
Biết hoàn cảnh cụ neo đơn, dịp lễ Tết, chính quyền địa phương đều đến thăm hỏi.
Những ngày qua, thông tin cụ Nhâm bị cộng đồng mạng thêu dệt khiến người dân và chính quyền xã Xuân Hồng xót xa.
Bởi làng Hành Thiện vốn sống đúng với tên gọi, nơi chỉ làm những điều lành, điều thiện, người làng luôn tương trợ lẫn nhau. Đại diện Ủy ban nhân dân xã Xuân.
Hồng chia sẻ. Do đó, chuyện cụ Nhâm được nhiều tấm lòng nhân ái quan tâm không có gì xa lạ.
Tôi mong mọi người có cái nhìn đa chiều, ngừng bình luận những lời không hay về cụ Nhâm và người thân.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiếp tục điều tra liên quan vụ việc xe bồn chở bê tông sập cẩu khiến một người tử vong.
ba người bị thương xảy ra vào tối 12 tháng 5 trước đó.
Tại công trình xây dựng nhà ở trái phép tại phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình. Trước đó tối ngày 12 tháng 5, trước cửa số nhà 72 đường Trần Thủ Độ, phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Chiếc xe bồn chở bê tông tươi của công ty Bình Phương đang nối cần cầu ống dẫn rót bê tông vào đổ mái nhà ông Vũ Viết Bản.
Và nhà ông Hoàng Xuân Duy, hai gia đình ở liền kề, cùng xây nhà và cùng đổ mái bằng tầng hai.
Thì chân chống trụ xe bơm bê tông bị nghiêng đổ, gây thụt lún một nắp cống.
Chiếc xe bị sập khuỵ đổ nghiêng về phía bên phải, kéo theo cần cầu tuyến dẫn.
Bê tông bị sập theo, đè xuống mái tầng 2 đang đổ dở, khiến một người tử vong, ba người bị thương.
Đáng chú ý, công trình xây dựng hai căn nhà của ông Vũ Viết Bàn và ông Hoàng Xuân Duy là công trình xây dựng nhà ở trái phép.
Và bị Ủy ban nhân dân phường lập biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực xây dựng.
Hai chủ nhà bị lập biên bản với hành vi vi phạm trật tự xây dựng, xây dựng không có giấy phép.
Và cơ quan chức năng đã yêu cầu chủ nhà dừng thi công công trình vi phạm để hoàn tất thủ tục.
Tuy nhiên, hai gia đình đã không thực hiện theo biên bản mà lợi dụng ngày thứ bảy, chủ nhật.
Lực lượng chức năng không làm việc, tiếp tục thuê thợ đổ mái tầng 2 gây ra hậu quả như trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và phối hợp với các đơn vị chức năng tiếp tục điều tra.
Ngày 13 tháng 5, đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình cùng lãnh đạo địa phương đã đến thăm hỏi.
Động viên, chia buồn và trao hỗ trợ cho gia đình ông NVN, 50 tuổi.
Chú thôn Thắng Cựu, xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình, là cai thầu công trình tử vong trong vụ tai nạn 5 triệu đồng.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Chiều ngày 14 tháng 5, thông tin từ Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Bệnh viện đang cấp cứu cho nhiều công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Có biểu hiện ngộ độc thực phẩm.
Các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng sốt, đau bụng, nôn.
Một số công nhân cho biết, sau bữa ăn trưa ở công ty gồm các món.
Thịt gà tây xào xả ớt, rau súp lơ xào, dưa chua và canh rau giá đỗ.
Các công nhân bắt đầu xuất hiện triệu chứng nôn ói, khó chịu và được công ty đưa đi cấp cứu.
Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt đã tiếp nhận trên 220 công nhân nhập viện.
với các triệu chứng nghi ngộ độc thực phẩm và vẫn tiếp tục tiếp nhận, cấp cứu cho bệnh nhân.
Bên cạnh đó, nhiều công nhân được xe cứu thương trở đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngay sau khi nhận được tình hình, Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc đã đến chỉ đạo công tác cấp cứu bệnh nhân.
Đồng thời yêu cầu các cơ quan chuyên môn tiến hành điều tra nguyên nhân.
Dẫn đến tình trạng công nhân nghi ngộ độc thực phẩm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Có địa chỉ tại khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đây là công ty 100% vốn đầu tư Hàn Quốc, chuyên sản xuất các mặt hàng may mặc xuất khẩu.
Tối ngày 14 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Tĩnh.
Đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam 5 cầu thủ.
Câu lạc bộ bóng đá Hồng Lĩnh về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Những cầu thủ bị khởi tố gồm tiền vệ Đinh Thanh Trung, tiền vệ Nguyễn Trung Học.
Thủ môn Dương Quang Tuấn, trung vệ Nguyễn Ngọc Thắng và trung vệ Nguyễn Văn Trường.
Trước đó khoảng 10 h 30 phút ngày 4 tháng 5, Công an thành phố Hà Tĩnh kiểm tra khách sạn BM thành phố Hà Tĩnh.
Phát hiện 5 cầu thủ bóng đá thuộc câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh nói trên.
Và năm cô gái đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ một số chất bột màu trắng, chất lỏng màu vàng.
Một túi ni lông trong suốt bên trong đựng chất tinh thể rắn màu trắng.
Một túi ni lông trong suốt, bên trong đựng một viên nén màu xám.
Và các mảnh vụn màu xám đều nghi là ma túy, cùng một số dụng cụ đồ vật liên quan.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh xác định.
Chất bột màu trắng là ma túy loại ketamin có khối lượng 0,1066 gram.
Chất tinh thể màu trắng là ma túy loại ketamin có khối lượng 1,8510 gram.
Một viên nén màu xám và các mảnh vụn màu xám đã bị vỡ là ma túy.
Loại MDMA có khối lượng 0,6064 gram.
Nhóm cầu thủ khai nhận cùng nhau góp tiền mua ma túy.
và chuẩn bị các dụng cụ, đồ vật để phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Thông tin từ cơ quan chức năng đang cho biết, đơn vị đang điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy xưởng sản xuất nón bảo hiểm.
Ở quận Bình Tân, tp hcm, làm thiêu dụi nhiều tài sản.
Thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày.
Người dân phát hiện xưởng làm nón bảo hiểm trên đường Nguyễn Văn Cử.
Phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, xảy ra cháy.
nên hô hoán cho người bên trong biết và tìm cách dập lửa.
Do gặp vật liệu dễ cháy, ngọn lửa lan rộng, bùng phát dữ dội.
và khói đen bốc cao hàng chục mét, khiến việc chữa cháy ban đầu không hiệu quả.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Điều động nhiều phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Lực lượng chữa cháy phải lấy nước từ con kênh gần đó.
và chia thành nhiều hướng tiếp cận để khống chế, ngăn cháy lan.
Đến 15 giờ cùng ngày, hàng chục lính cứu hỏa vẫn đang nỗ lực khống chế đám cháy.
Một số người dân gần hiện trường cho biết, thời điểm xảy ra cháy.
Bên trong xưởng có vài công nhân làm việc và kịp thời tháo chạy ra ngoài nên không có thiệt hại về người.
Chứng kiến xưởng bị bốc cháy, người phụ nữ là chủ của cơ sở này không nghẹn ở hiện trường.
và được người dân xung quanh chấn an động viên.
Hiện nguyên nhân và con số thiệt hại đang được cơ quan chức năng điều tra, làm rõ.
Chiều ngày 14 tháng 5, đội cảnh sát giao thông số 4, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Đã xử phạt nhiều lái xe buýt dừng đỗ, trả khách sai quy định trên đường Giải Phóng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng và xử lý hàng loạt lái xe buýt vi phạm.
Theo quy định, vị trí dừng xe buýt phải cách hè phố khoảng cách nhỏ hơn 0,25 m.
Để không gây cản trở giao thông và đảm bảo an toàn cho người lên xuống xe.
Theo Thiếu tá Vương Đình Huỳnh, tổ trưởng tổ công tác đội cảnh sát giao thông số 4.
Các lái xe buýt hay vi phạm các lỗi phổ biến như đỗ cách xa lề đường 0,25 m.
Dừng đón khách không đúng vị trí bến chờ, vượt đèn đỏ.
Với lỗi dừng đỗ cách xa lề đường quá 0,25 m, các lái xe buýt sẽ bị xử phạt 500.000 đồng.
Lỗi vượt đèn đỏ sẽ bị xử phạt 5 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Thưa quý vị, trong quá trình thi công nâng cấp quốc lộ 8A tại Hà Tĩnh.
Hơn 150 hộ dân ở xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn bị nứt nhà, hư hỏng tài sản.
Nhiều người dân đến nay vẫn đang chờ phương án đền bù từ chủ đầu tư của dự án.
Nhưng đến nay vẫn chưa có thông tin gì.
Ngôi nhà hai tầng của vợ chồng ông Trịnh Bá Lữ.
Sinh năm 1973, thôn Kim Cương 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Nằm sát quốc lộ 8A, được xây dựng vào năm 2016.
Bên trong tường nhà xuất hiện hàng ngàn vết nứt chân chim.
Phần dầm mái nhà, mưa thấm vào gây ẩm mốc.
Đặc biệt, khu vực cầu thang có những vết nứt kéo dài hơn 2 mét.
Theo ông Lữ, sự việc này xảy ra vào khoảng tháng 4 năm 2023.
Khi thi công nâng cấp, mở rộng đường quốc lộ 8A.
Đến nay, dù đã một năm trôi qua, nhưng quyền lợi của người dân.
Vẫn chưa được giải quyết.
Việc nhà bị hư hỏng, ông Lữ cho rằng do đơn vị thi công không làm đúng kỹ thuật.
Khi ru nền máy hoạt động quá cường độ.
Ông Lữ cho biết, thời điểm lưu nền đường.
Hai máy hoạt động liên tục, khu vực này gần như rung chuyển động.
Vì thấy bất ổn nên đã ra báo cáo đến đơn vị thi công yêu cầu dừng lại.
Sau đó, chúng tôi phát hiện nhà đã bị hư hỏng, nứt ở nhiều vị trí.
Người đàn ông này cũng cho biết, khi phát hiện sự việc.
Các hộ dân xung quanh có ý kiến và yêu cầu đơn vị thi công dừng thi công.
Đến tháng 5 năm 2023, các bên liên quan đã họp bàn.
Cam kết 90 ngày sẽ chi trả đền bù.
xong mãi đến đầu tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Năm 2024, phía ban quản lý dự án quốc lộ 8A mới có thông báo chi trả tiền.
Và số tiền gia đình ông sẽ được đền bù là hơn 30 triệu đồng.
Ông Lữ nói.
Ngôi nhà của tôi có giá trị hơn 2 tỷ đồng, phần tường gần như nứt toàn bộ.
Trong khi đó chỉ chi trả hơn 30 triệu đồng.
Quá thiệt thòi cho người dân và thấp so với thực tế thiệt hại.
Nên gia đình không đồng ý.
Điều khiến người dân nơi đây bức xúc hơn là sự việc xảy ra hơn một năm.
Nhưng mới đây, khi thông báo chi trả đền bù lại không thể hiện rõ số lượng thiệt hại.
Báo cáo cụ thể nội dung việc áp giá đền bù để đảm bảo khách quan.
Bởi có những hộ dân hư hỏng tài sản lớn.
Xong chỉ được đền bù hơn 6 triệu đồng.
Ông Lê Viết Hòa, sinh năm 1942, chú thôn Kim Cương 1 cho hay.
Nhà của ông giờ mưa đến nước ngấm vào.
Ngoài ra, một số phần tường bị gãy ngang, nứt rất nguy hiểm.
Một năm qua, ông chờ đợi phương án đền bù.
Nhưng theo thông báo thì gia đình chỉ nhận được 6 triệu đồng.
Nên ông không đồng ý.
Giờ 6 triệu làm được gì, trong khi nhà hư hỏng lớn.
Được biết, dự án đầu tư xây dựng công trình cải tạo, nâng cấp quốc lộ 8A.
Đoạn km 37, km 85 300 từ thị trấn Phố Châu đến cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Do Tổng cục Đường bộ Việt Nam làm chủ đầu tư.
Ban quản lý dự án 4 làm bên mời thầu.
dự án có tổng mức đầu tư một sáu trăm sáu mươi hai chín
Tỷ đồng, được khởi công từ năm 2014 đến nay với 11 gói thầu xây lắp.
Vị trí thi công làm hư hỏng nhà dân thuộc đoạn km 59 km 60 500 gói thầu XL8.
Trao đổi về vấn đề này, ông Hoàng Văn Thư.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn cho biết.
Qua thống kê, có hơn 150 hộ dân trên địa bàn bị thiệt hại.
Do thi công dự án mở rộng đường quốc lộ 8A.
Mà không nằm trong phạm vi giải phóng mặt bằng.
Theo lãnh đạo địa phương, việc chi trả tiền đền bù các bên liên quan thực hiện còn chậm.
Ông Thư nói, mới đây có thông báo nhận tiền, hơn 150 hộ bị ảnh hưởng.
Nhưng hiện chỉ có 11 hộ ký nhận tiền.
Còn lại dân cho rằng chưa thỏa đáng và làm không đúng quy trình.
Quá trình lưu lèn ảnh hưởng đến tài sản của dân.
Mà trong khi đó, các bước triển khai đền bù hơi chậm.
Đại diện địa phương cũng cho rằng.
Việc đền bù cần có nội dung cụ thể về khoản chi trả.
Và tính toán bồi thường phải có cơ sở để người dân hiểu rõ.
Ông Thư bày tỏ mong muốn các cơ quan liên quan kiểm tra lại và sớm giải quyết.
Để đảm bảo quyền lợi cho người dân theo đúng quy định pháp luật.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản.
Gửi Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch về đề xuất cho thành phố Hồ Chí Minh tổ chức bắn pháo hoa.
Ba điểm tầm thấp trong khai mạc lễ hội sông nước thành phố lần thứ hai năm 2024.
Diễn ra vào tối 31 tháng 5.
Theo văn bản, điểm số 1 là khu vực bờ sông Sài Gòn, phường Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức.
Bắn trên xà lan được neo cố định với thời gian 15 phút, từ 21 h 30 đến 21 h 45 phút.
Điểm số 2 là khu vực cầu cảng Ba Son, quận 1, từ 21 h 40 đến 21 h 55 phút.
Điểm còn lại là khu vực công viên bờ sông Landmark 81, quận Bình Thạnh, từ 21h55.

22 h 10 phút, mỗi điểm bắn 90 dàn pháo hoa nổ tầm thấp.
Kết hợp pháo hỏa thuật.
Kinh phí thực hiện từ nguồn xã hội hóa.
Lễ hội sông nước tp hcm lần thứ hai năm 2024.
Diễn ra từ ngày 29 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6 với chủ đề.
Chuyến tàu huyền thoại.
Đây là chuỗi hoạt động du lịch, văn hóa, giải trí, nghệ thuật, thể thao, ẩm thực, mua sắm.
Định hướng trở thành một sự kiện thương hiệu.
Góp phần định vị thành phố Hồ Chí Minh, một đô thị sông nước giàu bản sắc văn hóa.
So với năm 2023, lễ hội năm nay tăng thời gian.
Mở rộng quy mô và đa dạng hoạt động.
Với nhiều địa điểm tổ chức như khu vực nhà rồng Khánh Hội, công viên Bạch Đằng.
Khu vực kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè, bến du thuyền Lan Anh, tp Thủ Đức.
Bến Ngôi Sao Việt quận 7, Bến Bình Đông quận 8, khu du lịch văn hóa Suối Tiên.
Các khu du lịch, điểm đến khác trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
và các quận huyện của tp hcm.
Điểm nhấn của lễ hội là chương trình nghệ thuật khai mạc với chủ đề.
Chuyến tàu huyền thoại, tái hiện câu chuyện lịch sử hào hùng của dân tộc.
Thông qua ngôn ngữ hoàn toàn mới dưới hình thức của một vở đại nhạc kịch.
Ngoài trời bên sông Sài Gòn.
Ngoài bắn pháo hoa nghệ thuật, lễ hội năm nay sẽ tái hiện chợ nổi miền Tây.
Giải bơi vượt sông mở rộng, giải vô địch ván trèo đứng, trình diễn mô tô nước.
và sản phẩm du lịch đường thủy theo chủ đề chuyến tàu huyền thoại.
Bên cạnh đó, các hoạt động thu hút của lễ hội sông nước tp hcm lần thứ nhất.
Tiếp tục được phát hiện như diễu hành trên sông, không gian trên bến dưới thuyền.
Tuần lễ trái cây, không gian văn hóa nghệ thuật, trò chơi dân gian, hội thi ẩm thực.
Trang trí ánh sáng nghệ thuật, các chương trình kích cầu du lịch, kích cầu mua sắm và giảm giá.
Vé các chương trình biểu diễn nghệ thuật. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.